Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ đã có buổi làm việc với Bộ Tài chính và các bộ ngành về thực trạng tình hình tài chính của doanh nghiệp có vốn đầu tư nước ngoài tại Việt Nam, chính sách ưu đãi thuế, tài chính đối với hoạt động đầu tư nước ngoài tại Việt Nam.
Theo số liệu của Tổng cục Thống kê, hiện Việt Nam đang có khoảng 21.400 doanh nghiệp FDI đang hoạt động hiệu quả, đóng góp tích cực 70% vào kim ngạch xuất nhập khẩu và 15% thu ngân sách nhà nước.
Tuy nhiên, bên cạnh đó, cơ cấu ngành sản xuất của FDI mới chỉ tập trung vào ngành sử dụng nhiều lao động, giá trị gia tăng không cao, chủ yếu tập trung ở các vùng có điều kiện tự nhiên, xã hội thuận lợi, chưa đầu tư vào các vùng khó khăn.
Phó Thủ tướng cho rằng Việt Nam có những chính sách ưu đãi tốt dành cho FDI như thuế, đất đai, song thực tế chưa hiệu quả.
Các doanh nghiệp FDI chưa mạnh dạn đầu tư xây dựng nhà ở, các thiết chế công đoàn cho công nhân tại các khu công nghiệp là do cơ chế còn phức tạp, chưa thực sự thuận lợi.
Hiện ưu đãi về thuế không còn là lợi thế mà phải làm cách nào để các doanh nghiệp FDI không bị vướng mắc gì về chính sách hay thủ tục khi có ý định đầu tư.
Bên cạnh đó, tại khu vực khó khăn như miền núi, các doanh nghiệp FDI chưa thực sự muốn đầu tư vì nhiều lý do khác nhau. Với vấn đề cũng cần nghiên cứu để có những chính sách rõ ràng.